Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố đã tổ chức họp báo.
Cung cấp thông tin khởi tố vụ án lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra trên địa bàn.
Khởi tố vụ án căn cứ trên thông tin về bệnh nhân lây nhiễm COVID-19 số 1300.
Bước đầu nhận thấy bệnh nhân số 1342 có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Khi có hành vi lây lan truyền nhiễm dịch bệnh nguy hiểm cho người khác.
Công an tp hcm chỉ đạo cơ quan an ninh điều tra khởi tố vụ án hình sự để điều tra theo quy định của pháp luật.
Cơ quan an ninh sẽ điều tra toàn diện, khách quan để xác định tổ chức cá nhân liên quan.
Do đây là vụ án rất đặc thù, trong đó có một số người có liên quan đang cách ly.
Nên cần phải tuân thủ quy định công tác phòng chống dịch.
Đây là lần đầu tiên tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng khởi tố một vụ án hình sự liên quan đến việc lây lan dịch Covid-19.